Bảo hiểm y tế sửa đổi của Hàn Quốc sẽ có hiệu lực từ ngày 3 tháng 4 tới.
Theo đó, những người phụ thuộc của người nước ngoài sống ở Hàn Quốc cũng như những người Hàn Quốc sống ở nước ngoài.
Sẽ phải có thời gian cư trú tại Hàn Quốc hơn 6 tháng mới đủ điều kiện nhận bảo hiểm y tế quốc gia.
Thời gian qua tại Hàn Quốc xuất hiện tình trạng một số người nước ngoài tham gia bảo hiểm y tế quốc gia.
Đã đăng ký cho người thân của họ ở nước ngoài làm người phụ thuộc.
Khi người thân bị bệnh, họ sử dụng thị thực ngắn hạn để nhập cảnh Hàn Quốc điều trị và xuất cảnh ngay sau khi điều trị xong.
Tuy nhiên, việc triển khai quy định mới về bảo hiểm vẫn có một số ngoại lệ cho phép trẻ em dưới 19 tuổi.
Vợ, chồng và người đang du học, visa D2, đào tạo học sinh tiểu học và trung học, visa D4.
Lao động phổ thông visa E9, thường trú nhân visa F5 và nhập cư kết hôn visa F6 được hưởng bảo hiểm phụ thuộc ngay sau khi nhập cảnh.
Chống thông tin sai lệch, trong đó có những nội dung do trí tuệ nhân tạo AI tạo ra, là một lợi ích sống còn đối với an ninh quốc gia.
Và là ưu tiên ngoại giao của Mỹ. Tuyên bố được.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đưa ra vào ngày hôm qua tại một hội nghị quốc tế ở Seoul, Hàn Quốc.
Ông Blinken nhấn mạnh các công ty công nghệ kỹ thuật số, trong đó có truyền thông xã hội và AI.
Đã đẩy nhanh đáng kể tốc độ và quy mô lan truyền thông tin sai lệch.
Nếu như trước đây, các trang mạng tuyên truyền thông tin cần người viết nội dung.
Thì hiện nay các công cụ AI tạo sinh có thể đảm nhận việc này với chi phí rẻ hơn và tốc độ nhanh hơn.
Trong khi nội dung khó xác minh hơn.
Ngoại trưởng Mỹ đề cập các nỗ lực của Washington nhằm thúc đẩy vấn nạn trên.
Thông qua các biện pháp giúp người dân cảnh giác hơn và chống lại mọi hình thức thao túng thông tin.
Theo đó, chính phủ Mỹ khuyến khích các nền tảng truyền thông xã hội.
Dán nhãn lưu ý các nội dung do AI sáng tạo để người dùng biết rõ hình ảnh và nội dung là thật hay là sản phẩm dàn dựng.
Việc chống thông tin sai lệch là cần nhưng chưa đủ.
Chúng ta phải vừa đối phó với những thông tin sai lệch xuyên tạc ngay lập tức.
Nhưng đồng thời cũng phải đầu tư để khiến chúng ta trở nên vững vàng hơn trước các nguy cơ này về dài hạn.
Trong vài tháng trở lại đây, nhà chức trách đã phát hiện và đóng cửa hàng trăm trang web có sử dụng các công cụ AI.
Giả mạo các hãng thông tấn lớn để lan truyền thông tin sai lệch.
Nhiều nhà nghiên cứu đã lên tiếng báo động về tình trạng này.
Đặc biệt khi năm 2024 là năm có nhiều cuộc bầu cử tại các quốc gia lớn trên thế giới.
Lo ngại những thông tin sai lệch có thể gây tác động lớn tới các sự kiện này. Rộn rã, thúc giục và náo nhiệt là những.
Của bệnh. Ngoài các vấn đề về thăng bằng, đứng, đi lại và cứng cơ đột ngột.
Một số học viên có thể bao gồm suy giảm nhận thức do chứng mất trí nhớ.
Lớp học được bà Ewen Malin bắt đầu sau khi thấy con trai mình xem hòa nhạc.
Tôi đột nhiên nghĩ tới samba.
Bởi vì tôi biết khi người bệnh Parkinson nghe thấy một ban nhạc Samba chơi trên đường phố.
Họ không thể không nhảy và hát theo.
Và đó là một vấn đề lớn đối với những người mắc bệnh Parkinson.
Họ gần như mất đi cảm giác nhịp nhàng, họ mất đi nhịp điệu khi đi bộ.
Một số người có dáng đi cứng đờ, đột nhiên họ không thể đi đâu được.
Tôi chỉ nghĩ rằng nhịp điệu samba sẽ giúp ích cho họ.
Và tôi đã chia sẻ ý tưởng của mình lên mạng Twitter.
Tất cả mọi người đều cho rằng đó là ý tưởng hay và khuyên tôi hãy thử làm xem sao.
Ý tưởng của bà Malin thực sự có hiệu quả.
Khi chính phủ khuyến khích tiếp tục mở thêm những mô hình lớp học như vậy ở xứ Wales.
Theo các báo cáo, khoảng 10 triệu người mắc căn bệnh thần kinh này trên thế giới.
Trong đó tại Anh.
Số người sống chung với bệnh Parkinson là khoảng 145.000 người.
Sự thành công của Sparky Samba đã thu hút sự chú ý của các nhà nghiên cứu từ Đại học Cardiff.
Những người hiện đang lên kế hoạch thực hiện một nghiên cứu.
Để xem liệu có bằng chứng lâm sàng giải thích sự thành công của lớp học hay không.
Chúng tôi đang làm các thực nghiệm, cố gắng tìm ra những cơ chế phức tạp và tác động của tiếng trống.
Có một hiện tượng gọi là kích thích thị giác nhịp nhàng.
Đã được chứng minh là cải thiện cách não nói chuyện với.

Các thông điệp được chuyển tiếp quanh não.
Chúng tôi sẽ phải kiểm tra điều đó một cách cẩn thận trong các thử nghiệm của mình.
Để hiểu được Sparky Samba có thể giúp ích cho mọi người như thế nào.
Trong những năm qua, các bệnh nhân ở đây đều cho biết.
Tâm trạng cũng như khả năng vận động của họ đã được cải thiện.
Điều này khiến cho cuộc sống của họ ý nghĩa hơn.
Tôi rất khó khăn mới ra được khỏi ghế.
Ít nhất bây giờ tôi đã chuyển động tốt hơn một chút.
Tôi bị cứng các khớp do bệnh Parkinson.
Tôi vẫn có xu hướng nghiêng người sang một bên.
Nên tôi phải cố gắng đứng dậy.
Nhưng tôi nghĩ nếu không có Samba thì tôi sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Một nhà tư vấn sức khỏe đã nói với tôi rằng.
Tôi mắc bệnh Parkinson và không có cách chữa trị.
Tình trạng của tôi chỉ trở nên tồi tệ hơn thôi.
Hy vọng tốt nhất là dùng thuốc và có thể sống khỏe mạnh 2 đến 3 năm.
Chuyện đó đã xảy ra cách đây 11 năm.
Và tôi đã sống khỏe mạnh nhiều hơn 2 đến 3 năm như người ta đã nói với tôi.
Những kết quả tích cực mà Sparky Samba mang đến cho các bệnh nhân.
là một cách tốt hơn

Căn bệnh này hoàn toàn có giải pháp điều trị.
Bà Malin, người sáng lập lớp học cho rằng.
Bệnh Parkinson không gây ra cái chết.
Nhưng nó khiến bệnh nhân dần mất đi ý chí tồn tại.
Điều cần thiết để vượt qua căn bệnh là vượt lên sự sợ hãi.
Thay vì chờ đợi điều kỳ diệu từ tạo hóa.
Thì mỗi bệnh nhân hãy tự tạo ra sự thay đổi kỳ diệu.
Bằng chính nỗ lực của mình.